Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý 8 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa trong rẫy cà phê.
Vào chiều ngày 10 tháng 2, tại một dãy cà phê trên địa bàn xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga, có một nhóm đối tượng tổ chức ăn uống, sau đó rủ nhau đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an huyện Cư Mơ Ga phối hợp với công an xã Quảng Tiến đã bắt quả tang 8 đối tượng cùng trú tại xã Quảng Tiến đang đánh bạc.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ trên chiếu bạc và trong người các đối tượng hơn 9 triệu đồng cùng các tăng vật dùng để đánh bạc.
Được biết, đối tượng Đặng Ngọc Cảnh có một tiền án về tội trộm cắp tài sản vào năm 2003.
Chiều tối qua ngày 11 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng Công an huyện Cái Nước đã chia làm nhiều hướng bao vây và triệt xóa tụ điểm đánh bài ăn tiền tại ấp Láng Tượng, xã Đông Hưng, huyện Cái Nước.
Tại hiện trường có 20 đối tượng tham gia đánh bài ăn tiền bị tạm giữ, trong đó có 11 nữ.
Kiểm tra tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 30 bộ bài loại 52 lá, trong đó có 5 bộ đã qua sử dụng, 13 điện thoại di động, trên 12 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm đánh bài này là do một đối tượng trú tại ấp Cái Giếng, xã Tân Hưng, huyện Cái Nước thuê để tổ chức cho 18 đối tượng đánh bài ăn tiền. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai triệt phá tại một dãy điều thuộc xã Xuân Hiệp.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 10 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà tại dãy điều ở ấp Tam Hiệp, xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, thu giữ hơn 48 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, 9 điện thoại di động các loại, 8 con gà đá, 11 xe máy, ô tô các loại.
Thời gian qua, tình trạng trộm cắp tài sản của người dân vẫn là vấn đề nhức nhối đối với nhiều địa phương.
Không chỉ có xe máy, điện thoại, vàng mà cả những tuyến cáp viễn thông cũng là mục tiêu để bọn trộm cắp nhắm tới.
Mới đây tại tỉnh Bạc Liêu, một nhóm đối tượng tự xưng là người sửa chữa dây cáp viễn thông để đi cắt trộm các dây cáp này.
Chỉ sau chưa đầy 24 tiếng đồng hồ, lần lượt các đối tượng đã bị công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Đây là những hình ảnh do nhóm phóng viên chúng tôi ghi lại được tại hiện trường vụ trộm cắp dây cáp viễn thông.
Trên địa bàn Mỹ Tưởng 2, xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vào ngày 9 tháng 1 năm.
2022, hàng trăm mét dây cáp viễn thông bị một nhóm đối tượng trộm chỉ trong một thời gian ngắn.
Theo những người dân địa phương, các đối tượng này tự xưng là người sửa chữa đường dây cáp viễn thông. Bọn chúng đi thành từng nhóm nhỏ, nhanh chóng cắt các dây cáp rồi tẩu thoát. Khi nhân viên viễn thông kiểm tra đường dây thì.

Là nhanh chóng có mặt tại hiện trường để kiểm tra sơ bộ.
đường dây thì phát hiện các dây cắp đã bị cắt trộn sự việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan công an
bọn chúng đi thành từng nhóm nhỏ nhanh chóng cắt các dây cắp rồi tổ thoát sự việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan công an
Huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, mời ba đối tượng Trần Văn Diệp, Tô Văn Hiểu và Tô Thanh Thêm cùng chú ấp Ninh Thạnh 2, xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu để đấu tranh khai thác.
Trước những chứng cứ của cơ quan công an, các đối tượng cúi đầu nhận tội và khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp của mình. Đi 5 người, đi lúc 11 giờ mấy, không có công vô Hiểu kêu lên cắt, lên cắt, cắt bắt thằng Kiềm lên cắt rồi quấn rồi bỏ lên xe của thằng Thiện chở về nhà thằng Hiểu, rồi rút rồi rung ginh xuống xuồng xuống vỏ, xuống vỏ chạy vô trong đất quang đất ruộng đốt, đốt rồi đem qua nhà thằng Thiện bán. Chỉ trong

những trường hợp cố tình vi phạm như không đội mũ bảo hiểm được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định
sao mình lại quay đồ anh
em giật mình em hỏi chị em đỗ nẹ thôi
Bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.

Đang được tiếp tục điều tra. Thưa quý vị, công tác.
Đảm an ninh trật tự an toàn giao thông trước.

em cũng để ở nhà mà
em quên em không mang cái ví kia đi

em vừa đi mua đồ em vừa mua đồ ở kia quên em chưa đổi lên
Khiển nhất là không đội mũ bảo hiểm, hai là không gương chiếu hậu. Sau khi kiểm tra về hành chính thì mình có phát hiện hay là cái gì không? Qua kiểm tra thì trong cốp xe nhưng không có gì nghi vấn. Người điều khiển phương tiện đưa.
vâng cái việc mà mình không đổi thì đúng như là nhận thức là vi phạm
Không dừng xe theo hiệu lệnh.
Đây là cách những thanh thiếu niên thực hiện nhằm chạy thoát.
Khi gặp tổ công tác 141 cắm chốt làm nhiệm vụ.
Tăng ga, lạng lách, đánh võng.
Hay quay đầu xe đi ngược chiều như thế này.
Tiêm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
Ý thức tham gia giao thông của người dân chủ yếu là chấp hành tốt.
Trừ một số thanh niên người lớn ngổ ngáo không đội mũ bảo hiểm.
Đi lượn lách đánh võng có biểu hiện là đua xe trái pháp luật.
Trong thời gian sau Tết, các tổ công tác 141 của công an thành phố.
Đã bắt và xử lý được rất nhiều vụ việc vi phạm pháp luật.
Ví dụ như tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sử dụng trái phép chất ma túy và đi xe tăng vật.
Đã được cơ quan chức năng phát hiện.
Bắt giữ và bàn giao cho cơ quan thẩm quyền xử lý theo pháp luật.
Cắm chốt xử lý vi phạm được triển khai xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.
Tổ công tác Y1 làm nhiệm vụ tại ngã tư Huỳnh Thúc Kháng, Nguyên Hồng, quận Đống Đa.
Đối tượng hai mũ quay đầu, BC chú ý hai mũ quay đầu.
Bất chấp nguy hiểm, nhiều trường hợp đã quay đầu xe đi ngược chiều.
Với những trường hợp bị xử lý đã đưa ra nhiều lý do.
Thậm chí là liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên lại không chứng minh được điều đó.
Ghi rõ là hai mũ này.
Không giấy tờ xe. Anh giấy tờ em đang bảo. Giấy phép lái xe đâu?
Em là đang ở bên nhà bạn em ở bên Thái Hà. Thì là.
Vợ em test ở bên đấy là F0 đang trở về nhà để cách ly tại nhà.
Nhà em ở ngay ông Thành Công thôi.
Các trường hợp mà thanh niên khi thấy tổ công tác.
Thì quay đầu bỏ chạy.
Thì cũng gây nguy hiểm cho chính bản thân những đối tượng đó.
Và những người tham gia giao thông khác.
Thì tổ công tác cũng đã có những phương án rất cụ thể.
Để chặn bắt các đối tượng đó.
Nó có đụng chóng mặt.
Mà gây nguy hiểm cho bản thân cũng như cho chính cán bộ chiến sĩ.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những phương án để ghi nhận đặc điểm.
Cũng như biển số xe và đặc điểm đối tượng.
Để thông báo.
Và phối hợp với các tổ công tác khác.
Theo hướng mà đối tượng bỏ chạy.
Để chặn bắt xử lý.
Một cách nghiêm minh đối với tất cả những trường hợp vi phạm đó.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
còn bây giờ là tiểu mục sức khỏe ba trăm sáu mươi
Với những thông tin hữu ích về y tế.